Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo trực tuyến kết nối đầu tư Việt Nam Hàn Quốc.
Để giới thiệu cập nhật tình hình hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Thông tin về các cơ hội và xu hướng đầu tư của các doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam.
Giới thiệu môi trường đầu tư tại các địa phương và đặc biệt là kết nối đầu tư trực tiếp.
Giữa 25 doanh nghiệp Hàn Quốc và 13 khu công nghiệp của Việt Nam.
Hiện có khoảng 8.900 doanh nghiệp Hàn Quốc đang đầu tư tại Việt Nam.
Và là thành phần quan trọng của nền kinh tế Việt Nam.
Sử dụng khoảng trên 1 triệu lao động và đóng góp khoảng 25% tổng giá trị xuất khẩu của Việt Nam.
FDI Hàn Quốc có tác động lan tỏa đến các thành phần kinh tế khác trong nước.
Thúc đẩy các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, du lịch, dịch vụ.
Sau hơn 27 năm thực hiện các hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Hàn Quốc đã trở thành nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất về cả số lượng dự án.
Và tổng số vốn đầu tư trong số các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam kể từ tháng 11 năm 2014.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ triển khai nhiều biện pháp để nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài với mục tiêu tập trung thu hút hợp tác đầu tư nước ngoài có chọn lọc.
Lấy chất lượng, hiệu quả, công nghệ và bảo vệ môi trường là tiêu chí đánh giá chủ yếu.
Ưu tiên các dự án có công nghệ tiên tiến, quản trị hiện đại, có giá trị gia tăng cao.
Đây cũng là thế mạnh của các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Sự hợp tác đầu tư này sẽ có tính bổ trợ, bổ sung cho nhau và cùng phát triển.